Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh thành thuộc khu vực Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng chủ yếu của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên chỉ có những cơn mưa rào và rông xuất hiện bất chợt trong ngày.
Nhưng thời điểm mưa sẽ nhiều hơn về đêm và sáng.
Sau đó mưa có xu hướng gia tăng từ ngày 12 tháng 9, cục bộ có mưa to đến rất to.
Tiềm ẩn nguy cơ về lũ quét và sạt lở đất.
Bà con vùng núi cần đề phòng để đảm bảo an toàn.
Nền nhiệt trong cả 3 ngày tới khá dễ chịu, chủ yếu giao động trong khoảng 23 đến 34.
Đến với các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Tại đây cũng chỉ có mưa rông diện vài nơi, tập trung nhiều về đêm và sáng sớm.
Sau đó từ ngày 12 thì mưa cũng sẽ gia tăng mạnh cả về diện và lượng.
cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc, gió giật mạnh.
Cũng như lũ quét, sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Do có mưa nhiều nên nhiệt độ trên khu vực khá dễ chịu.
Cao nhất ngày giao động trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Các tỉnh duyên hải miền Trung trong những ngày tới nằm ở phía nam.
Giải mây rông nên ít mưa hơn khu vực phía Bắc.
Dọc theo các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Với thời gian mưa chủ yếu sẽ tập trung về chiều tối và đêm.
Nơi có mưa nhiều hơn là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cục bộ có thể xảy ra mưa rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây sẽ giao động từ 24 đến 34 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Cũng chỉ có mưa rào và rông với lượng không quá nhiều.
Tuy nhiên người dân vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Có thể đi kèm trong cơn rông.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây không quá cao.
Trưa chiều giao động trong ngưỡng 31 đến 34 độ.
Vùng cao Tây Nguyên tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Do vậy, khu vực mang kiểu thời tiết đặc trưng của mùa mưa phương Nam.
Với sự xuất hiện của những cơn mưa rào và rông về chiều và tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông cần đề phòng nguy cơ về lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nền nhiệt ngày đêm giao động từ 20 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng chịu ảnh hưởng bởi gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây không quá cao.
giao động trong ngưỡng 22 ba mươi ba độ.